tôi giờ đã về hưu giờ tôi nói về con thì người ta bảo tôi không khách quan kỳ lắm
Tôi giờ đã về hưu, giờ tôi nói về con thì người ta bảo tôi không khách quan, kỳ lắm.